Liên quan đến việc trả tự do 4 tiếp viên hàng không mang ma túy, đại diện Công an Thành phố Hồ Chí Minh khẳng định.
Không bỏ lọt tội phạm nhưng không làm oan người vô tội.
Tại buổi họp báo định kỳ Ủy ban Nhân dân tp Hcm tổ chức để cung cấp thông tin về phòng chống dịch.
Covid 19 và phục hồi kinh tế trên địa bàn.
Trước dư luận về vụ án ma túy có liên quan đến bốn tiếp viên hàng không Vietnam Airlines.
Có thể tạo tiền lệ xấu khi ai vận chuyển ma túy cũng nói không biết để chối tội.
Thượng tá Lê Mạnh Hà, Phó trưởng phòng tham mưu Công an tp Hcm cho biết.
Các tội danh về ma túy bị pháp luật xử lý rất nghiêm khắc.
Do đó đối tượng tội phạm ma túy không từ một thủ đoạn nào để che giấu hành vi.
Tuy nhiên, dù thủ đoạn nào thì trách nhiệm của lực lượng công an.
Trong đó có lực lượng điều tra án ma túy phải làm rõ hành vi bản chất vụ án.
Để không bỏ lọt tội phạm nhưng cũng không làm oan người vô tội.
Lấy dẫn chứng mới đây, Công an quận Gò Vấp đã khởi tố bắt tạm giam 5 đối tượng.
Liên quan vụ gài ma túy vào xe nhà một cô gái bán chó mèo cảnh.
Rồi báo công an đã hãm hại nạn nhân do tư thù cá nhân.
Cơ quan công an đã vào cuộc điều tra kỹ lưỡng minh oan cho nạn nhân và bắt đúng đối tượng.
Đây là bằng chứng cho thấy việc đấu tranh với loại tội phạm này.
Là trách nhiệm không để làm oan người vô tội cũng như không bỏ lọt tội phạm.
Đối với vụ việc bốn tiếp viên hàng không trong hành lý có ma túy.
Cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án và đang tiến hành điều tra, có kết quả sẽ thông tin.